Chiều ngày 20 tháng 8, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị trực tuyến tại 130 điểm cầu trong toàn quân.
Triển khai nhiệm vụ cấp bách phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong thời gian tới.
Thượng tướng Trần Đơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trưởng Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thượng tướng Trần Đơn yêu cầu các cơ quan, đơn vị và mọi cán bộ chiến sĩ trong toàn quân.
Chấp hành nghiêm các chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, các văn bản chỉ đạo của Bộ Quốc phòng.
Về tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Quyết tâm ngăn chặn, khống chế kịp thời, không để dịch COVID-19 lây lan rộng trong quân đội.
Các đơn vị phải đề cao kỷ cương, kỷ luật, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch và chịu trách nhiệm về đơn vị mình.
Thành lập tổ truy vết, theo dõi, nắm chắc thông tin các ổ dịch, khống chế và phát hiện sớm, cách ly kịp thời.
Đặc biệt, bộ đội biên phòng phải siết chặt, kiểm soát nghiêm cửa khẩu biên giới, chốt chặn đường mòn lối mở.
Ngăn chặn các hoạt động xâm nhập trái phép và các hoạt động tội phạm, giữ ổn định an ninh xã hội khu vực vùng biên, tránh lây nhiễm cho cộng đồng.